Trong thời gian vừa qua đã có nhiều tổ chức cá nhân đề xuất sáng kiến về các giải pháp hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế cũng đã nhận được đề xuất nghiên cứu của đơn vị trực thuộc về buồng khử khuẩn toàn thân di động.
Tuy nhiên, đề xuất chưa được Hội đồng khoa học cấp bộ thông qua do chưa đủ tài liệu minh chứng.
Và cần được đánh giá về hiệu quả diệt virus và an toàn đối với người sử dụng.
Trong thời gian Bộ Y tế xem xét đánh giá, các tổ chức cá nhân không nên sử dụng để bảo đảm an toàn.
Bộ Y tế cũng khuyến cáo người dân thực hiện những biện pháp dự phòng đơn giản, dễ thực hiện nhưng hiệu quả.
Nhưng không đi ra ngoài nếu không cần thiết, nếu phải đi ra ngoài thì giữ khoảng cách với mọi người ít nhất 2 mét và đeo khẩu trang.
Thường xuyên rửa tay với nước sạch và xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn tay có nồng độ cồn ít nhất 60.